Chiều ngày 25 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch về việc cho phép cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, học viên và người hỗ trợ không ở vùng dịch được trở về thành phố Đà Nẵng đợt 1 từ ngày 29 tháng 9 cho đến ngày 6 tháng 10.
Các công dân này phải tự túc phương tiện đi lại đường bộ.
Theo đó, công dân trở về thành phố đợt 1 phải đảm bảo các điều kiện gồm có như sau.
Có tên trong danh sách do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cung cấp, không ở tại các xã phường thị trấn đang thực hiện chỉ thị số 15 hoặc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và các địa phương có nguy cơ rất cao hoặc nguy cơ cao.
Và có đơn được xác nhận của Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn là đang tạm trú tại địa phương và địa phương đó không có dịch.
Riêng công dân đang ở tại các tỉnh thành phố như là An Giang, Bình Dương, Đắk Lắk, Đắk Nông, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang, Long An.
Quảng Bình, Quảng Ngãi, Tiền Giang, Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh. Ủy ban nhân dân thành phố sẽ xem xét cho phép trở về trong đợt tiếp theo khi các điều kiện chuẩn bị và hỗ trợ được thuận lợi hơn.
Đối với cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, học viên hiện có nơi ở tại tỉnh Quảng Nam nhưng đang dạy học tại thành phố Đà Nẵng, có nhu cầu đi về trong ngày sẽ được hướng dẫn riêng khi việc dạy học được tổ chức trực tiếp.
Thưa quý vị và các bạn, những chiếc điện thoại cũ.
Máy tính bảng bị hỏng tưởng chừng như không còn hữu ích và thường bị chúng ta lãng quên khi không sử dụng nữa.
Và thế nhưng tại xã Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội thì việc học tập của rất nhiều trẻ em nghèo đã không bị gián đoạn ngưng trệ chính là nhờ có được những thiết bị cũ như trên.
Vâng, đây chính là thành quả của chương trình Tiếp sức em thơ giúp em học online do thầy giáo Nguyễn Ngọc Dũng, giảng viên trường Đại học Phương Đông, người sinh sống trên địa bàn xã Phù Đồng khởi xướng từ cuối tháng 8 vừa qua.
Vâng, xin mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay để thấy được việc làm của thầy Dũng đã giúp các em dù ngưng đến trường thế nhưng không ngưng việc học. Mình có tham gia một cuộc họp online giữa chính quyền và ban giám hiệu của các nhà trường học ở trên.

Đoàn thôn Phù Đồng 2, xã Phù Đồng, huyện Gia Lâm mày mò sửa chữa, thay lắp và cài đặt phần mềm phục vụ học trực tuyến thành công.